Sự cố đoàn tàu SE1 bị trật bánh vào sáng sớm ngày hôm nay tại địa phận tỉnh Bình Thuận đã gây ách tắc tuyến đường sắt Bắc Nam.
và khiến hàng loạt chuyến tàu Tết bị chậm giờ.
Theo đó, hàng ngàn hành khách cũng bị mắc kẹt nhiều giờ đồng hồ, gây nên tình trạng quá tải tại ga Sài Gòn trong ngày hôm nay.
Mệt mỏi căng thẳng là tâm trạng chung của hàng nghìn hành khách khi phải chờ đợi tại ga Sài Gòn để lên tàu về quê đón Tết trong sáng và chiều ngày 27 tháng 1.
Hầu hết hành khách đều không nắm được thông tin về sự cố tàu SE1 bị trật bánh ở tỉnh Bình Thuận. Khổ cực lắm, toàn con nhỏ không à. Bởi trễ mấy tiếng là ngồi chầu trực đây là mệt lắm. Từ 1 giờ em xuống là nó.
Càng về chiều, lượng khách đổ về ga Sài Gòn càng đông.
Do bên trong đã đặc kín người chờ, nhiều người phải tràn ra bên ngoài.
Khiến nhà ga quá tải cả trong lẫn ngoài.
Việc các chuyến tàu chậm giờ do sự cố tàu trật bánh là không mong muốn của cả ngành đường sắt lẫn hành khách đi lại.
Tuy nhiên, nhiều hành khách cho rằng lẽ ra ngành đường sắt hoàn toàn có thể xử lý tốt hơn, thông tin sớm để người dân không bị động và nhà ga cũng giảm tải. Cái sự cố này chúng tôi cũng đang cố gắng vận dụng hết toàn lực để giải quyết trong cái thời gian sớm nhất. Và cái việc này cũng gây ra cái sự bất tiện.
Công ty cổ phần vận tải đường sắt Sài Gòn cũng cho biết, sự cố tàu SE1 bị trật bánh tại tỉnh Bình Thuận đã được khắc phục xong vào lúc 15 giờ 30 phút chiều ngày 27 tháng 1.
Ngành đường sắt sẽ tiếp tục nỗ lực để giải tỏa hành khách tại các ga, giúp bà con đi lại thuận lợi.
Để biết chính xác giờ tàu xuất phát.
hành khách liên hệ tàu sm một bị chật bánh tại tỉnh bình thuận đã được khắc phục xong vào lúc mười năm h ba mươi chiều ngày hai mươi bảy tháng một
Để được thông tin cụ thể, tránh phải chờ đợi tàu lâu.